Tối ngày 15 tháng 5, thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Trảng Bom, Đồng Nai cho biết.
Các y bác sĩ đang tiếp nhận cấp cứu cho gần 100 công nhân đang làm việc tại công ty trách nhiệm.
Hạn Đi Trang Việt Nam thuộc khu công nghiệp Giang Điền, huyện Tràng Bom sau khi ăn bánh đa cua.
Theo thông tin ban đầu, tất cả số công nhân trên đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đi Trang Việt Nam, khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Bác sĩ Nguyễn Đức Phước, giám đốc trung tâm y tế huyện Trảng Bom, Đồng Nai cho hay.
Theo lời của những công nhân kể trên, sau khi ăn bánh đa cua vào buổi chiều tại công ty thì xuất hiện.
Biểu hiện nôn đau bụng. Có khoảng 500 người ăn cùng buổi chiều nay, tuy nhiên có gần 100 người xuất hiện.
Các triệu chứng như trên là phải nhập viện. Bác sĩ Phước nói, chúng tôi nghi ngờ họ bị ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, vẫn cần phải lấy mẫu để xác minh nguyên nhân cụ thể.
Được biết, công ty trên có khoảng 1.200 công nhân. Đây là một trong những công ty sản xuất đồ điện.
Dân dụng được thành lập vào năm 2019. Về vấn đề ngộ độc thực phẩm tại Đồng Nai gần đây đang ở mức.
Báo động. Mới đây nhất, trên địa bàn tỉnh này cũng đã xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì.
Ở thành phố Long Khánh. Vụ ngộ độc đã khiến 568 người phải nhập viện điều trị. Đến nay, hầu hết.
Các bệnh nhân đã xuất viện, tuy nhiên vẫn còn hai bệnh nhi đang được tiếp tục theo dõi điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai và Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm. Trước đó, như báo Sức khỏe.
Và Đời Sống đã đưa tin, ngày 7 tháng 5, Sở Y tế Đồng Nai cho biết, đã kết quả xét nghiệm mẫu thực.
Phẩm trong vụ ngộ độc bánh mì thành phố Long Khánh. Theo Sở Y tế Đồng Nai, kết quả xét nghiệm.
Bằng phương pháp PCR và cấy phân tìm tác nhân gây ngộ độc trên 29 mẫu bệnh phẩm do các bệnh viện.
Và Viện Y tế Công cộng tp hcm thực hiện, ghi nhận 16 trên 29 mẫu dương tính đồng thời với hai chủng.
Vi khuẩn Salmonella và E. coli, 9 trên 29 mẫu dương tính với vi khuẩn E. coli. Kết quả kiểm nghiệm mẫu.
Thực phẩm lấy tại cơ sở bánh mì băng, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh khi vụ ngộ độc đã xảy ra đã.
Ghi nhận 4 trên 8 mẫu thực phẩm bao gồm pate làm từ gan heo và mỡ heo, thịt heo đã qua chế biến.
Chả lụa, dưa muối có chứa vi khuẩn Salmonella. Cũng theo thống kê của Sở Y tế Đồng Nai.
Tính đến 16 h 30 phút ngày bảy tháng 5, số người nhập viện trong vụ ngộ độc đã lên tới 568 trường hợp.
Đến nay, tất cả các bệnh nhân đã được xuất viện, tuy nhiên vẫn còn hai bệnh nhi đang được theo dõi.
Điều trị tại các bệnh viện. Ngay sau khi xảy ra sự việc, Sở Y tế đã vào cuộc điều tra để làm rõ.
Nguyên nhân vụ việc. Tại thời điểm điều tra, tiệm bánh mì Băng không có giấy phép kinh doanh.
Tại địa chỉ khu phố 2, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh. Tuy nhiên, bà Nguyễn Thị Khánh Băng.
Sử dụng giấy phép kinh doanh số 47 S8015434 cấp ngày 27 tháng 9 năm 2021 do phòng tài chính kế toán.
Ủy ban dân thành phố Long Khánh cấp cho bà Nguyễn Thị Ngọc Phương làm chủ hộ kinh doanh.
Bà Phương là con ruột của bà Nguyễn Thị Khánh Băng.
Đi ra nước ngoài từ tháng 2 năm 2023. Theo trình bày của bà Nguyễn Thị Khánh Băng.
Hộ kinh doanh Nguyễn Thị Phương đã đóng thuế hàng tháng đầy đủ.
Theo ông Nguyễn Đình Minh, Tri cục trưởng Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Qua điều tra cho thấy, thời gian ủ bệnh trung bình của các bệnh nhân từ 4 đến.
8 giờ, triệu chứng chủ yếu là tiêu chảy, nôn ói.
Tiệm bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổng số lao động làm việc trực tiếp là bốn.
Không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Không có giấy khám sức khỏe.
Theo đại diện cơ sở, nguồn nguyên liệu thực phẩm dùng để chế biến bánh mì.
Được lấy từ cơ sở trên địa bàn thành phố Long Khánh và các tỉnh thành khác.
Tại thời điểm điều tra, ghi nhận cơ sở còn 58,5 cây thịt nguội, 15 kg dưa muối chua, 0,8.
Kg chả lụa không có nhãn mát, 0,7 kg chả lụa không có nhãn mát.
Sáu kg thịt heo đã qua chế biến, 4 khay pate với trọng lượng 20,2 kg.
Khu vực chế biến thực phẩm rộng thoáng, không cần nguồn ô nhiễm.
Có trang thiết bị, dụng cụ để chế biến thực phẩm.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu thực phẩm gửi kiểm nghiệm các chỉ số an toàn thực phẩm.
Về Viện Y tế Công cộng tp hcm.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong thực phẩm và giao cơ sở tự bảo quản trong tủ đông tại cơ sở.
Đồng thời thực hiện phết lấy mẫu dịch tị hầu của bốn người chế biến thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tạm ngưng hoạt động kinh doanh cho đến khi có kết luận ở cơ quan có thẩm.
Và được cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm. Tiếp tục phối hợp điều tra nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm.
Đề nghị phòng y tế tp Long Khánh chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục xác minh, xử lý các vi phạm.
Đề nghị phòng kinh tế thành phố Long Khánh chủ trị phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra.
Truy xuất nguồn gốc đối với cơ sở cung cấp thực phẩm cho tiệm bánh mì băng.
Công an vào cuộc điều tra gần 500 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì ở Đồng Nai.
Liên quan đến vụ gần 500 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ phối hợp với các công an thành phố Long Khánh vào cuộc điều tra xác minh sự việc.
Theo đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế buôn lậu và môi trường công an tỉnh.
Đã phối hợp với công an thành phố Long Khánh tiến hành lấy mẫu thức ăn để giám định nhằm xác định nguyên nhân.
Tại buổi làm việc với đoàn Bộ Y tế, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai và Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh.
Thượng tá Lê Trí Hiếu, Phó trưởng Công an thành phố Long Khánh cho biết.
Công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với công an thành phố Long Khánh và Sở Y tế truy nguồn gốc thực phẩm và làm việc với người liên quan.
Bước đầu, cơ quan chức năng đã xuống kiểm tra cơ sở bánh mì băng ở nơi bệnh nhân đã từng mua bánh mì ăn để kiểm tra.
Theo đó, phòng kinh tế chủ trì phối hợp với cơ quan liên quan đã kiểm tra hộ kinh doanh tc.
Khu vực 2 phường Xuân Thanh là nơi cung cấp nguồn nguyên liệu chả lụa cho tiệm bánh mì Băng.
Đoàn đã tiến hành niêm phong, tạm giữ một số phụ gia không nhãn mác, nguồn gốc xuất xứ.
Đang tiến hành thực hiện quy trình xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn công an thành phố đã tiến hành điều tra xác minh truy gốc nguồn gốc tại cơ sở giết mổ gia súc dt.
Và cơ sở giết mổ công ty tt về số lượng thịt heo hộ kinh doanh tc mua để dùng để chế biến chả lụa.
Ngoài ra, Trung tâm Văn hóa, Thông tin và Thể thao thành phố đã kịp thời đưa tin.
Tuyên truyền nhằm cảnh báo người dân đã mua và sử dụng sản phẩm trong thời gian từ 15 h đến 19 h ngày 30 tháng 4.
Nếu có dấu hiệu đau bụng, buồn nôn, nôn, đi cầu phân lòng, một số trường hợp bị sốt.
Cần để đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được theo dõi và điều trị kịp thời.
Người dân không được tự ý mua thuốc về tự điều trị tại nhà.
Ubnd tp Long Khánh tiếp tục chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra các nơi cung cấp nguồn nguyên liệu.
Cho cơ sở tiệm bánh mì băng và xử lý nghiêm minh khi phát hiện vi phạm về đảm bảo an toàn thực phẩm.
Liên quan đến vụ việc này, trao đổi với phóng viên, giám đốc Sở Y tế Lê Quang Trung cho biết.
Nếu số ca nhập viện còn tiếp tục gia tăng, sẽ chuyển bệnh nhân về các trung tâm y tế, phòng khám đa khoa tư nhân lân cận.
Trường hợp có nhiều ca bệnh nặng sẽ chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Hoặc mời tuyến trên để hỗ trợ chuyên môn.
Cũng trong chiều ngày 2 tháng 5, Sở Y tế cũng có công văn hỏa tốc yêu cầu các bệnh viện tăng cường công tác.
Điều trị vụ ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì, khẩn trương điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ việc.
Giám đốc Sở Y tế đã đề nghị giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Tập trung tối đa nguồn lực, bố trí đầy đủ bác sĩ, thuốc men, trang thiết bị, vật tư y tế, tích cực điều trị.
Cho các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm để giảm thiểu tối đa do ảnh hưởng sâu tới sức khỏe tính mạng của người bệnh.
Phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất và các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Tại khu vực phía Nam trong việc chuyển tuyến, hội trần chuyên môn, khám chữa bệnh từ xa nếu cần thiết.
Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh cũng chỉ đạo các đơn vị liên quan đình chỉ ngay cơ sở bánh mì.
Nghi ngộ độc thực phẩm trên địa bàn, kiểm tra điều kiện an toàn thực phẩm đối với cơ sở trên.
Phát hiện có sai phạm cần để xử lý nghiêm theo quy định.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Đồng Nai cũng phải phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khẩn trương làm rõ, điều tra nguyên nhân của vụ ngộ độc theo quy định, lấy mẫu thực phẩm.
Bệnh phẩm để xét nghiệm, tìm nguyên nhân và công khai kết quả để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.
Đồng thời báo cáo kết quả thực hiện về Sở Y tế trước ngày chín tháng năm.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Sở Y tế đã vào cuộc điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại thời điểm điều tra, tiệm bánh mì Băng không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ.
Khu phố 2, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Thị Khánh Băng sử dụng giấy phép kinh doanh số 47 S8015434.
Cấp ngày 27 tháng 9 năm 2021 do phòng tài chính kế toán Ubnd tp Long Khánh.
Cấp cho bà Nguyễn Thị Ngọc Phương làm chủ hộ kinh doanh.
Bà Phương là con ruột của bà Nguyễn Thị Khánh Băng.
Đi ra nước ngoài từ tháng 2 năm 2023.
Theo trình bày của bà Nguyễn Thị Khánh Băng, hộ kinh doanh Nguyễn Thị Phương.
Đã đóng thuế hàng tháng đầy đủ.
Theo ông Nguyễn Đình Minh, Tri cục trưởng Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Qua điều tra cho thấy, thời gian ủ bệnh trung bình của các bệnh nhân từ 4 đến 8 giờ.
Triệu chứng chủ yếu là tiêu chảy, nôn ói.
Tiệm bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổng số lao động làm việc trực tiếp là bốn.
Không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Không có giấy khám sức khỏe.
Theo đại diện cơ sở, nguồn nguyên liệu thực phẩm dùng để chế biến bánh mì.
Được lấy từ cơ sở trên địa bàn thành phố Long Khánh và các tỉnh thành khác.